Ngày 22 tháng 10 tại thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk, Cục Chế biến và Phát triển Thị trường Nông sản thuộc Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn phối hợp với Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Đắk Lắk tổ chức hội nghị phổ biến chính sách về nông nghiệp hữu cơ Việt Nam và định hướng phát triển tại các tỉnh Tây Nguyên. Việt Nam hiện có hơn 76.000 ha sản xuất nông nghiệp hữu cơ, đứng thứ 7 châu Á và thứ 3 trong các nước ASEAN. Nhưng xét trên tổng diện tích đất nông nghiệp là 26,8 triệu ha thì diện tích sản xuất nông nghiệp hữu cơ của cả nước còn khiêm tốn, chỉ khoảng 0,7%. Tiềm năng và lợi thế để sản xuất nông nghiệp hữu cơ rất phong phú. Tuy nhiên,
Sản xuất nông nghiệp hữu cơ của Việt Nam nói chung.
đối tượng cây trồng, vật nuôi cụ thể dẫn đến hiệu quả chưa cao. Các tỉnh Tây Nguyên cũng là những cái tỉnh mà khá nhanh nhạy, nắm bắt thời cơ, cơ hội và để phát triển những cái nông nghiệp hữu cơ, ví dụ như là cái hồ tiêu, điều và một số loại rau củ quả chúng tôi thấy đánh giá là cũng rất là tốt. Thế về điều kiện về đất đai, khí hậu và mặt nước, chúng tôi theo như báo cáo của các tỉnh thì chúng tôi thấy rằng cái điều kiện là chúng ta cũng có cái điều kiện khá tốt để chúng ta có thể là phát triển nông nghiệp hữu cơ. Tại hội nghị, các đại biểu đã thảo luận.
Luận về tình hình sản xuất nông nghiệp và tiềm năng phát triển nông nghiệp hữu cơ trên địa bàn các tỉnh Tây Nguyên, trao đổi kinh nghiệm và đề xuất các giải pháp định hướng phát triển nông nghiệp hữu cơ Việt Nam và.
Phát triển sản xuất nông nghiệp hữu cơ trên địa bàn các tỉnh Tây Nguyên, việc canh tác và quản lý dịch hại theo hướng hữu cơ sinh học, thay đổi tập quán lạm dụng hóa học. Bên cạnh đó, đại diện các sở ngành liên quan còn quán triệt phổ biến các cơ chế chính sách trong phát triển nông nghiệp hữu cơ Việt Nam nhằm hỗ trợ tích cực cho các doanh nghiệp.
Hợp tác xã, trang trại và nông dân sản xuất nông nghiệp có định hướng phát triển hiệu quả trong thời gian tới.